Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã tiếp Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Đức Andreas Michaelis.
Nhân dịp ông sang thăm Việt Nam, đồng chủ trì cuộc họp nhóm điều hành chiến lược.
Cấp Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Đức lần thứ 5.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh đánh giá cao kết quả.
Cuộc họp nhóm điều hành chiến lược Việt Đức lần thứ 5 với nhiều thỏa thuận thể hiện tầm nhìn.
Sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực, đáp ứng các yêu cầu phát triển và hợp tác trong giai đoạn mới.
Đặc biệt trong bối cảnh tình hình quốc tế có nhiều biến động và thách thức.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá quan hệ đối tác chiến lược.
Có nhiều nền tảng vững chắc, tạo điều kiện cho quan hệ Việt Đức tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Trong thời gian tới, nhất là trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Với kim ngạch hai triệu đạt 6 tỷ usd trong 7 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Và Đức tiếp tục là đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam tại Liên minh châu Âu EU.
Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Đức Andreas Michaelis khẳng định.
Sẵn sàng cùng Việt Nam phấn đấu để đưa quan hệ giữa hai nước có những bước phát triển.
Ở tầm cao hơn, hiệu quả hơn.
Hai bên sẽ có các hoạt động phong phú nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2025.